Cơ quan chức năng Canada đã bắt được 6 nghi phạm trong vụ trộm 6.600 thỏi vàng nặng hơn 400 kg.
Tại sân bay quốc tế Pearson ở nước này.
Đây là vụ trộm vàng lớn nhất trong lịch sử Canada và trong vụ việc này còn 3 đối tượng khác đang bị truy nã.
Các nghi phạm gồm hai nhân viên của hãng hàng không Air Canada đã làm giả vận đơn hàng không.
Để đánh cắp một lô hàng đến từ Thụy Sĩ gồm 6.600 thỏi vàng và 2,5 triệu đô la Canada bằng ngoại tệ.
Vào ngày 17 tháng 4 năm 2023.
Phát biểu đúng một năm sau vụ cướp, cảnh sát khu vực nêu tên 9 nghi phạm và chi tiết 19 cáo buộc mà họ phải đối mặt.
Năm nghi phạm bị bắt ở Canada và được tại ngoại chờ xét xử.
Một nghi phạm người gốc Ontario bị bắt ở Pennsylvania của Mỹ cùng với súng và đang bị giam giữ tại Mỹ.
Cảnh sát cho biết lệnh truy nã trên toàn Canada đã được ban hành đối với ba nghi phạm còn lại.
Các cuộc giao tranh qua biên giới gia tăng ác liệt giữa quân đội Israel và lực lượng Hezbollah ở Liban trong ngày 17 tháng 4.
Đã gây tổn thất lớn cho cả hai phía.
Lực lượng phòng vệ Israel IDF cho biết là 14 quân nhân cùng với 4 dân thường đã bị thương trong cuộc tập kích.
Bằng máy bay không người lái mang thuốc nổ của Hezbollah vào một trung tâm dân cư gần thị trấn Ả Rập là Al Aramshe.
giáp biên giới với Liban.
Trước đó cuộc tập kích này, Hezbollah cũng đã bắn nhiều quả tên lửa vào căn cứ Biranit ở phía bắc của Israel.
Nhưng không gây thương vong. Hezbollah tuyên bố các cuộc không kích, tấn công là nhằm trả đũa.
Cuộc không kích trước đó một ngày của quân đội Israel vào miền nam của Liban khiến cho hai chỉ huy cấp cao của nhóm này thiệt mạng.
Quân đội Israel đã đáp trả bằng nhiều cuộc không kích và pháo kích dữ dội vào các mục tiêu của Hezbollah.
Nằm sâu trong lãnh thổ Liban, trong đó có địa điểm khởi phát các cuộc tấn công sang Israel.
Nội các Israel cũng vừa thông qua kế hoạch trị giá là 19 tỷ shekel, tương đương với khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Để củng cố và phát triển các thị trấn ở khu vực gần biên giới với dải Gaza.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nêu rõ nước này sẽ đầu tư xây dựng nhà ở, cơ sở hạ tầng.
Giáo dục, việc làm, y tế và những lĩnh vực khác.
Và theo kế hoạch trên, các cộng đồng dân cư thuộc những thị trấn nói trên sẽ phối hợp với các bộ ban ngành.
Của chính phủ Israel để phát triển những thị trấn này.
Hồi tháng 1 vừa qua, Israel cho biết đang chuẩn bị cho phép một số cư dân của nước này.
Sống trong các cộng đồng gần biên giới với dải Gaza trở về nhà sau.
Tháng xung đột với phong trào Hồi giáo Hamas.
Sau cuộc tấn công mà Hamas tiến hành vào hôm 7 tháng 10 năm 2023.
Người dân Israel sống trong vòng 6,4 km gần Gaza đã được sơ tán.
Kể từ đó đã có một số người Israel quay trở lại khu vực.
Nhưng nhiều người vẫn tránh xa khi giao tranh tiếp diễn.
Điện Kremlin xác nhận Nga đang rút lực lượng gìn giữ hòa bình khỏi khu vực Nagorno-Karabakh.
Sau khi Armenia sẵn sàng công nhận khu vực này thuộc Azerbaijan.
Cuối ngày 16 tháng 4, lực lượng gìn giữ hòa bình Nga đã bắt đầu rút quân.
Và đó là lần đầu tiên binh lính cũng như các trang thiết bị quân sự không còn xuất hiện.
Tại một tu viện ở quận Kalbajar của Azerbaijan.
Thay vào đó là sự hiện diện của các sĩ quan cảnh sát Azerbaijan.
Hai nước Azerbaijan và Armenia đã vướng vào cuộc xung đột kéo dài hàng thập kỷ.
Về quyền kiểm soát khu vực Nagorno-Karabakh nằm sâu trong lãnh thổ phía tây nam của Azerbaijan.
Nhưng lại có đa số cư dân là người gốc Armenia sinh sống nên muốn sáp nhập vào Armenia.
Vào tháng 11 năm 2020, Nga đã triển khai khoảng 2.000 binh lính của lực lượng gìn giữ hòa bình.
Cùng hàng trăm phương tiện cũng như nhiều thiết bị khác tới khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Sau khi Armenia và Azerbaijan đồng ý với một thỏa thuận do Moscow làm trung gian.
Nhằm chấm dứt nhiều tuần giao tranh ác liệt.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 4, hội nghị thượng đỉnh bất thường của các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU.
Diễn ra tại thủ đô Bruxelles của Bỉ nhằm đạt được sự nhất trí trong việc đối phó.
Với những thách thức đang diễn ra hiện nay.
Một trong những chủ đề nóng tại hội nghị thượng đỉnh châu Âu là căng thẳng tại Trung Đông.
Nhóm 27 nước thành viên EU đã lên án cuộc tấn công quy mô lớn của Iran nhằm vào Israel ngày 14 tháng 4.
Các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu nhất trí mở rộng các biện pháp trừng phạt với Iran.
Đối với việc nước này cung cấp vũ khí cho Nga và các nhóm ủy nhiệm ở Trung Đông.
Ngoài ra, vấn đề cung cấp vũ khí cho Ukraine cũng là một trong những chủ đề chính của hội nghị thượng đỉnh.
Trong đó, Đức tuyên bố sẽ chuyển giao hệ thống phòng không Patriot cho Kiev.
Trong thời gian sớm nhất.
Ý tưởng này đã được ba nước Hà Lan, Séc và Đan Mạch xác nhận tham gia.
Về vấn đề hỗ trợ đạn dược, các nhà lãnh đạo EU đã thảo luận về việc triển khai gói viện trợ quân sự.
Trị giá 5 tỷ euro, tương đương với 5,3 tỷ đô la Mỹ, trong khuôn khổ Quỹ Hòa bình châu Âu.
Và việc thực hiện quyết định dành 90% số tiền thu được từ tài sản bị phong tỏa của Nga.
Tương đương 3 tỷ euro, khoảng 3,2 tỷ đô la Mỹ để mua vũ khí cho Ukraine.
Ngoài ra, tại hội nghị thượng đỉnh lần này, EU cũng thảo luận về các thách thức trong việc thúc đẩy nền kinh tế châu Âu.
Sau Kenya, Nigeria, Nam Phi, các quốc gia châu Phi khác là Tanzania, Zimbabwe và Rwanda.
Đã tiến hành thu hồi siro ho trẻ em của Johnson Johnson.
Động thái trên diễn ra sau khi Nigeria thông báo các xét nghiệm cho thấy.
Trong lô siro ho do Johnson Johnson sản xuất tại Nam Phi có nồng độ độc tính cao.
Các cơ quan quản lý dược phẩm ở các quốc gia trên.
Đã ban hành lệnh thu hồi một lô siro ho nhãn hiệu là Benylin Pediatric.
Được Johnson Johnson sản xuất tại Nam Phi vào tháng 5 năm 2021.
Và có hạn sử dụng đến tháng 4 năm 2024.
Các xét nghiệm do cơ quan y tế Nigeria thực hiện đối với lô siro ho này cho thấy.
Hàm lượng diethylene glycol cao.
Loạt chất này được cho là có liên quan đến hàng chục trường hợp trẻ em tử vong.
Tại Gambia, Uzbekistan và Cameroon kể từ năm 2022.
Một trong những đợt ngộ độc thuốc tồi tệ nhất thế giới.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO,
Giới hạn chấp nhận được đối với diethylene glycol là không quá 0,1.
Mưa lớn đã quét qua các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE gây ngập lụt.
Một số tuyến đường cao tốc.
Ở một nơi mà hiếm khi mưa thì đây là hiện tượng hết sức bất thường.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin quốc tế sau đây.
Trong 2 ngày vừa qua, mưa lớn đã gây ngập lụt nghiêm trọng tại Dubai.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Hoạt động giao thông bị ảnh hưởng nặng nề, hàng loạt chuyến bay bị gián đoạn.
Ở sân bay quốc tế Dubai, một trong những sân bay bận rộn nhất thế giới.
Do mưa lớn và ngập lụt, hãng hàng không Emirates Airlines quyết định tạm ngừng.
Làm thủ tục lên máy bay cho hành khách khởi hành từ sân bay Dubai.
Hành khách trước đó cũng được khuyến cáo không đến sân bay.
Và kiểm tra tình trạng chuyến bay với hãng hàng không.
Sân bay khẳng định đang nỗ lực để nối lại hoạt động sớm nhất có thể.
Chính quyền thành phố Dubai cũng yêu cầu nhân viên và tất cả các trường học.
Làm việc từ xa ngày thứ hai liên tiếp.
Người dân Mexico đang hứng chịu một đợt nắng nóng gay gắt.
Kỷ lục với nhiệt độ có thể lên tới 45 độ C ở nhiều bang.
Khiến họ phải hạn chế ra ngoài. Nguyên nhân được cho là do phát thải.
Khí nhà kính và hiện tượng Enino.
Theo cơ quan khí tượng quốc gia Mexico, thủ đô Mexico City đầu tuần này.
Đã ghi nhận mức nhiệt tối đa 34,2 độ C, vượt qua kỷ lục năm 1900.
Dự báo thời tiết sẽ duy trì nền nhiệt nóng đến rất nóng trên khắp Mexico.
Với nhiệt độ có thể vượt quá 45 độ C ở nhiều bang.
Theo giới chuyên gia, nhiệt độ cao có thể tiếp tục phá kỷ lục trong thời gian tới.
Kể từ đầu tháng 4, cơ quan giám sát biến.
Đổi khí hậu của Liên minh châu Âu EU cho biết thế giới vừa trải qua 3 tháng nóng nhất.
Trong lịch sử, đánh dấu chuỗi 10 tháng liên tiếp mà mỗi tháng đều ghi nhận kỷ lục mới.
Về nhiệt độ so với cùng kỳ năm ngoái.
Thưa quý vị, không chỉ có bóng đá, không chỉ có những lễ hội hóa trang hoành tráng.
Trên nền những giai điệu samba sôi động và gợi cảm, nền văn hóa Brazil còn tồn tại.
Một loại hình âm nhạc đại chúng đặc trưng và được xem như một di sản văn hóa của đất nước.
Đó là Soru hay còn được gọi là Sodinho.
Nếu xét về giá trị lịch sử, âm nhạc Suru thậm chí còn ra đời trước cả samba.
Nhưng xét về giá trị phổ biến, có lẽ samba lại được thế giới biết đến nhiều hơn.
Qua các lễ hội hóa trang hay những vũ điệu, tương tự như cách gọi khác về Brazil là xứ sở samba.
Câu chuyện quốc tế ngày hôm nay sẽ giúp quý vị tìm hiểu thêm về thể loại âm nhạc Soru của Brazil.
Và chắc chắn là quý vị sẽ hiểu tại sao nó lại hấp dẫn người dân đến vậy.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin an ninh thế giới ngày 18 tháng 4.
Một giai điệu giống như nhịp samba, nhưng chính xác đó là âm nhạc Soru.
Một loại hình âm nhạc đã được Viện Di sản Lịch sử và Nghệ thuật Quốc gia Brazil công nhận là di sản văn hóa vào tháng 2 vừa qua.
Choro là thể loại âm nhạc đại chúng đặc trưng đầu tiên của Brazil, ra đời tại Rio de Janeiro vào khoảng cuối thế kỷ 19.
Soru ra đời từ sự tinh tế.
Và tài năng của các nhạc sĩ ở Rio vào thế kỷ 19, họ tìm hiểu những bản thảo nhạc từ châu Âu, sau đó tái tạo âm nhạc.
Họ chơi nhạc tại các buổi họp, tại nhà của tầng lớp quý tộc, rồi đến những khu vực của tầng lớp thấp hơn.
Họ chơi và sáng tạo ra thể loại âm nhạc mới này.
Mặc dù âm nhạc Choro ra đời ở Rio de Janeiro vào cuối thế kỷ 19, nhưng sau đó đã trở nên phổ biến vào những năm 20, 30 và hiện được chơi trên khắp Brazil.

Trong tiếng Bồ Đào Nha có nghĩa là khóc hoặc than thở.
Tên gọi là vậy, nhưng âm nhạc Suru thường có nhịp điệu nhanh và vui tươi.
Nó đặc trưng bởi sự điêu luyện, cách điều chế tinh tế, nhưng cũng chứa đựng những giây phút ngẫu hứng của người nghệ sĩ.
Thứ hai hàng tuần hoặc chủ nhật cách tuần, những người nghệ sĩ này lại mang theo nhạc cụ đến quán bar Serginho ở khu phố Santa Teresa của Rio để biểu diễn.
Bà Naomi Kumamoto là một trong số đó.
Bà từng là nhạc sĩ ở Nhật Bản nhưng đã có 20 năm.
Sống và cống hiến cho nền âm nhạc Brazil.
Tôi nghe âm nhạc đại chúng từ nhiều quốc gia khác nhau, Mexico, Cuba, Colombia, Peru.
Nhưng khi đến Brazil, tôi đã bị thu hút bởi thể loại âm nhạc này và bắt đầu khám phá nó.
Âm nhạc Suru thường được tạo nên từ bộ ba loại nhạc cụ gồm kèn clarinet, guitar và cavaquinho.
Sau này, trong các dàn giao hưởng còn có thêm mandolin, saxophone, trumpet.
Ở Brazil, nhiều trường âm nhạc hay trung tâm nghệ thuật cũng đào tạo loại hình âm nhạc này.
Và học viên không chỉ có những sinh viên chính quy mà còn cả những người có niềm say mê với âm nhạc Suru.
Mọi người đều yêu thích nhạc cụ này.
Họ yêu thích samba và choro và họ muốn học cách chơi nó.
Cavaquinho có hình dáng nhỏ gọn, dễ dàng mang theo, ngay cả khi bạn vừa nhảy vừa chơi nó.
Khi biết có một ngôi trường đào tạo ngôn ngữ âm nhạc Suru, tôi đã rất phấn khởi và ngay lập tức đăng ký nhập học.
Tôi đã theo học ở đây được 2 năm rồi và quyết định đó của tôi thật sáng suốt.
Trung tâm Đào tạo âm nhạc Brazil hiện là đơn vị đi đầu trong việc bảo tồn âm nhạc Choro.
Trung tâm cũng thường xuyên tổ chức các buổi hòa nhạc giao hưởng solo thay vì theo phong cách nhóm nhạc truyền thống.
Hoạt động này có thể giới thiệu âm nhạc Soru đến gần hơn với khán giả quốc tế.
Thông qua các sự kiện âm nhạc có quy mô lớn.
Giàn nhạc là sự tập hợp tất cả học viên của trung tâm, cả những học viên mới và những học viên theo học lâu năm.
Chúng tôi không có sự phân biệt. Chúng tôi là dàn nhạc có chung một niềm đam mê với âm nhạc Suru.
Những buổi hòa nhạc như thế này mở cửa miễn phí cho công chúng vào các ngày thứ Bảy hàng tuần.
Không có khán phòng trang trọng, lộng lẫy với hệ thống âm thanh sống động.
Nhưng âm nhạc Sô tự nó đã toát lên nét đẹp văn hóa tinh.